Từ hơn 6 năm nay, trên lòng hồ thủy điện Sê San 4, giáp ranh giữa hai xã La Tơi tỉnh Kon Tum và La O tỉnh Gia Lai.
Đã tự phát hình thành một làng chài gồm 24 hộ, 70 nhân khẩu từ các tỉnh miền Tây Nam Bộ, Thừa Thiên Huế đến mưu sinh bằng nghề đánh bắt cá.
Do không có hộ khẩu, không có tạm trú tạm vắng, nên bước đầu các hộ dân đến đây gặp rất nhiều khó khăn khi chính quyền địa phương kiểm tra an ninh.
Để được bám trụ lại thì chính quyền tỉnh Kon Tum kiểm tra thì người dân lại kéo thuyền bè sang Gia Lai cư trú và ngược lại.
Cứ thế họ cố gắng bám trụ lại trên lòng hồ cho đến nay đã hơn 6 năm.
2 năm nay coi như là nhờ coi như là chính quyền địa phương của cái xã Ia Tơi này đó cho mình coi như được tạm trú để cho con em học hành đồ này kia.
Ra cái sự sống hiện nay thấy ra thì nó yên ổn rồi, yên ổn cái chỗ ở.
Còn cái vụ ăn là làm thì bà con cứ cố gắng thì làm nó cũng được.
Xóm Trài có 10 cháu trong độ tuổi đi học từ mầm non đến trung học cơ sở đều được chính quyền địa phương tạo điều kiện để các cháu được đến trường đi học dù không có hộ khẩu.
Lên bờ để có chỗ ở ổn định và con cái học tập, sau đó làm ăn cho nó vững chắc hơn.
Mà bây giờ mộng ước của bà con hết nhau thì cũng muốn coi như là lên bờ để có một cục đất, các cái nhà để cho con em ăn học.
xóm trai có mười cháu trong độ tuổi đi học từ mầm non đến trung học cơ sở đều được chính quyền địa phương tạo điều kiện để các cháu được đến trường đi học dù không có hộ khẩu

xóm trai có mười cháu trong độ tuổi đi học từ mầm non đến trung học cơ sở đều được chính quyền địa phương tạo điều kiện để các cháu được đến trường đi học dù không có hộ khẩu